Tại thị trấn Thác Bà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã diễn ra lễ hội đua thuyền trên hồ Thác Bà.
Lễ hội là một trong những hoạt động tiêu biểu trong chương trình Năm du lịch Yên Bái năm 2017.
Và hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2017 Lào Cai Tây Bắc.
Lễ hội đua thuyền đã gắn bó với người dân vùng Hồ Thác Bà từ nhiều năm nay.
Hoạt động với sự tham gia của trên 100 vận động viên đến từ các xã thị trấn trên địa bàn huyện Yên Bình.
Đây là nét văn hóa truyền thống đặc sắc của nhân dân các dân tộc trong huyện.
Cũng như của vùng sông nước Tây Bắc, thể hiện sự rắn giỏi, tình yêu sông nước.
Sự hòa hợp giữa con người và thiên nhiên nơi đây.
Việc tổ chức hội đua thuyền gắn với lễ hội Bưởi Đại Minh không chỉ là dịp để người dân các địa phương giao lưu.
Thắt chặt tình đoàn kết, quảng bá du lịch mà còn kêu gọi mọi người hãy chung tay bảo vệ môi trường.
Bảo vệ tài nguyên hồ Thác Bà, tạo tiền đề thúc đẩy kinh tế xã hội của huyện Yên Bình và của tỉnh Yên Bái ngày càng phát triển.